Chiều ngày hôm qua 28 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ tuyên dương.
Những gương sáng thầm lặng vì cộng đồng nhằm tôn vinh 400 cá nhân tiêu biểu.
Đây là cuộc gặp gỡ của hàng trăm câu chuyện cổ tích đẹp giữa đời thường của những người hùng thầm lặng.
Hy sinh cống hiến mà không đòi hỏi quyền lợi gì cho riêng mình.
Trong số 400 đại biểu tới dự lễ tuyên dương thì có đến 300 đại biểu là những người dân không giữ một chức vụ nào.
Đang sinh sống trên khắp mọi miền đất nước.
Mỗi người là một câu chuyện, một cách làm để mang tới tinh thần tích cực cho mọi người.
Như ông Nguyễn Trung Chất, suốt 18 năm qua, người cựu binh này đã miệt mài xây dựng nên trung tâm hy vọng.
Chăm nuôi cho gần 300 trẻ mồ côi không nơi nương tựa.
Hay như điều dưỡng Nguyễn Thị Xuân, người đã hy sinh cả tuổi xuân để sống và phục vụ bệnh nhân phong khuyết tật.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Bắc Ninh.
Đối với con của người bệnh ấy, thì bây giờ tôi hạnh phúc nhất là các cháu nó thành đạt, nó ra ngoài.
Lấy chồng lấy vợ, giáo sư, tiến sĩ ở mọi lĩnh vực.
Về của cải không có nhưng mà về tình thì quý lắm, thích lắm.
Tôi nghĩ cái buổi lễ hôm nay sẽ truyền cảm hứng cho rất rất là nhiều người.
Chung tay cùng với cộng đồng, cùng với đất nước của chúng ta.
Để có thể là giúp đỡ nhiều hơn nữa cho những cái công việc, công tác an sinh của đất nước của chúng ta.
Và giúp cho rất nhiều cái mảnh đời được càng ngày càng trở nên hạnh phúc và tốt đẹp hơn.
Tấm gương dự gặp mặt.
Tượng cho đức hy sinh, lòng bao dung, tình nhân ái, là mạch nguồn nuôi dưỡng.
Ngọn lửa thuần khiết sửa ấm và giúp hiện thực hóa ước mơ hạnh phúc của những mảnh đời bất hạnh.
Đó là những thầy cô miệt mài dạy chữ, nhân viên y tế sát cánh bên những bệnh nhân nghèo.
Hay những người miệt mài với chuyến xe cứu thương miễn phí trong đêm đông.
Họ chưa từng được khen thưởng nhưng vẫn thầm lặng làm hết sức mình.
Cống hiến cho đời và mong muốn truyền cảm hứng, lan tỏa lòng tốt đến tất cả mọi người.